Anh Vũ Tuấn Việt, giám đốc công ty cổ phần phát triển công nghệ thực tế ảo Việt Nam VRTech là một trong số những start-up đã gặt hái được thành công khi khởi nghiệp trong lĩnh vực này. Vào đầu năm 2016 thì lúc đấy tôi cùng với Cường là đang trong quá trình là đi tìm một cái ý tưởng để kinh doanh, xuất phát từ nhu cầu cá nhân và thứ hai là cũng nhận thấy là cái cơ.
Xuất phát điểm là một người được đào tạo bài bản trong ngành điện tử viễn thông, anh Việt không hề có kinh nghiệm cũng như kiến thức trong lĩnh vực công nghệ.
Thế nên đối với anh, đây là một trong những rào cản lớn nhất trong những ngày đầu khi anh bắt tay vào thực hiện ý tưởng của mình và cho ra đời sản phẩm đầu tiên.
Xuất phát điểm khi mà thành lập công ty thì chúng tôi có rất nhiều khó khăn, bởi vì là xuất phát điểm của chúng tôi là không có nhiều hiểu biết về.
số phát điểm của khi mà thành lập công ty thì chúng tôi có rất nhiều khó khăn bởi vì là số phát điểm của chúng tôi là không có nhiều hiểu biết về mạng này
Khi mà thành lập công ty thì cũng chỉ có hai người, không có nhân viên cũng không có đội ngũ kỹ thuật.
Khi đó thì chúng tôi lên ý tưởng sản phẩm và có thuê một số đối tác là các thầy giáo của một số trường, trường đại học, các viện nghiên cứu để phát triển sản phẩm.
Nhưng mà cũng trải qua 2-3 lần là sản phẩm cũng không đáp ứng được yêu cầu.
Thế thì sau đó thì chúng tôi bắt đầu quyết định là mình phải tự xây dựng cái nguồn nhân lực của mình.
Thế trải qua sau khi thành lập công ty được 4 tháng vẫn chưa có sản phẩm thì chúng tôi bắt đầu là tìm được những người đầu tiên của mình là được 4 bạn.
Thế sau đó thì chúng tôi cùng nhau nghiên cứu và sau khoảng 7 tháng thì cái sản phẩm đầu tiên của chúng tôi là.
Khởi nghiệp là quá trình mà mỗi người phải chịu nhiều áp lực nhất, bởi quá trình khởi nghiệp nào cũng có những khó khăn vất vả.
Với VRTech, ngoài khó khăn về mặt công nghệ, khó khăn về mặt nhân sự cũng là những áp lực mà anh Việt và những người đồng hành phải vượt qua.
Đầu tiên là xây dựng đội ngũ làm việc ấy, thì tuyển nhân viên mới vào thì những người mà thạo cái việc này có thể làm ra sản phẩm đầu tiên ấy thì rất là ít, nguồn nhân lực rất là hạn chế.
Tìm nguồn nhân lực về, nhờ một số chuyên gia định hướng cái bước đi và sau đấy thành một cái quy trình sản xuất hoàn thiện.
Xong đấy mới tạo ra được những cái sản phẩm tương đối hoàn thiện để phục vụ cho thị trường.
Về mảng VAE thì cũng không có nhiều nhân sự để tuyển.
Thứ hai là để tìm những nhân sự mà cứng thì thật sự là chúng tôi cũng không có tiền, cho nên là chúng tôi có hợp tác.
Với Đại học Công nghệ Thông tin và Truyền thông Thái Nguyên để lấy sinh viên về, đầu tiên là thực tập, sau đó là đào tạo cho các bạn.
Khi mà bạn nào mà làm được thì chúng tôi giữ lại làm nhân viên. Và tất cả các nhân viên của tôi là đều trải qua quá trình như vậy.
Bước đầu vượt qua khó khăn về công nghệ, về nhân sự, VIATech đã có sản phẩm đầu tiên ra mắt thị trường, đó là sản phẩm sách tô màu 4D Color Fun.
Tô màu là một trong những sở thích phổ biến của hầu hết các trẻ nhỏ.
Với sách tô màu 4D, trẻ sẽ hào hứng hơn bởi sau khi hoàn thành tô màu cho bức tranh, các bé có thể sử dụng điện thoại hay máy tính bảng để cùng chơi với nhân vật trong tranh, hiển thị dưới dạng 4D với nhiều hành động ngộ nghĩnh.
Thời gian sử dụng các thiết bị di động của trẻ cũng vì thế mà bổ ích hơn thay vì xem các video clip trên mạng khác.
Đây cũng là một trong số 17 sản phẩm được chọn vào vòng chung khảo Nhân tài đất Việt năm 2017 và là bước ngoặt lớn trong hành trình khởi nghiệp của anh Việt và Viratech. Bộ tranh tô màu 4D.

Đặc biệt, trong lĩnh vực giáo dục trải nghiệm, VRTech xây dựng nhiều mô hình có nội dung phong phú ở nhiều môn học, ngành học khác nhau, giúp cho bài giảng của giáo viên trở nên phong phú hơn, cũng như đem tới trải nghiệm thực tế hơn cho người học. Tôi thấy khi ứng dụng công nghệ thực tế ảo vào giáo dục thì nó mang lại rất là nhiều lợi ích. Lợi ích đối với giáo viên và học sinh sinh viên. Đối với giáo viên thì khi ứng dụng cái công nghệ thực tế ảo này trong những cái môn học thì nó sẽ trực quan, sinh động hơn, giúp cho sinh viên hiểu được bài học dễ dàng hơn và dễ tiếp thu hơn. Còn đối với sinh viên hoặc là học sinh thì các em khi được nhìn, ví dụ như là trong các môn như là hóa học hay là vật lý, thì trong những cái phản ứng hóa học thì các bạn sẽ rất là khó khi hình dung ra những cái phản ứng hóa học nó, các chất nó sinh ra như thế nào. Thì khi mà mình có cái này mình sẽ được nhìn tận mắt những cái tế bào đấy nó được sinh ra hay những phản ứng hóa học nó xảy ra như thế nào. Thì
Khi sử dụng, các bạn sẽ không cần phải là trực tiếp làm những cái phản ứng này.
Nó có những phản ứng rất là nguy hiểm, nó có thể gây cháy hoặc nổ.
Thì khi sử dụng cái này các bạn chỉ cần việc soi vào và nhìn thôi thì nó sẽ không gây nguy hiểm.
Để xây dựng được những sản phẩm với nhiều tiện ích như vậy cũng là cả một quá trình nỗ lực, cố gắng của anh Việt và những người đồng hành của mình.
Trở lại những ngày tháng khi triển khai sản phẩm, việc tìm kiếm khách hàng, tìm kiếm nguồn vốn hỗ trợ là việc mà những thành viên của VIATech mất rất nhiều thời gian và công sức.
Riêng cái mảng mới thì việc tiếp xúc và tìm kiếm khách hàng là một vấn đề lớn đối với tất cả các công ty, và riêng startup là vấn đề lớn hơn nữa.
Vì là sản phẩm dịch vụ mới, công nghệ mới nên chúng tôi phải đi tìm những cái khách hàng, tập khách hàng mới ở ngoài thị trường.
Trong đấy có những mảng liên quan bên như là bên marketing hay là bên bán hàng, bên kinh doanh.
Có những khách hàng mới thì đôi lúc người ta chỉ biết đến công nghệ thôi, còn người ta chưa biết được ứng dụng nó như thế nào.
Thì mình phải trực tiếp đến gặp và tư vấn cho họ, rồi hướng dẫn cho họ.
Cái ứng dụng hiệu quả nhất đối với họ.
Thì từ đấy họ mới dùng sản phẩm của mình được.
Kết quả thì cũng không được như mong đợi.
Bởi vì thứ nhất là sản phẩm vẫn còn rất mới, thị trường cũng chưa biết đến nhiều.
Và thứ hai là giá trị của sản phẩm thì cũng chưa được cao.
Cho nên là chúng tôi gặp cái vấn đề là muôn thuở của các startup, đó là vấn đề về tài chính.
Thì cũng có những lúc gọi là cũng.
Cảm thấy là khó khăn và cũng muốn buông bỏ.
Vì công nghệ đây là công nghệ mới cho nên là chúng tôi sẽ có những khách hàng mới biết về những cái lĩnh vực như thế này.
Cho nên là chúng tôi cũng phải support rất nhiều cho khách hàng.
Khách hàng có thể hiểu rõ về những cái ứng dụng như tính năng của sản phẩm này.
Số khó khăn ví dụ như là cần phải mô phỏng sao cho nó đúng với thực tế.
Càng sát thực tế càng tốt.
Và có một số ứng dụng thì lại cần các cái công nghệ mới.
Và mình sẽ thường xuyên phải học tập và tìm hiểu chúng.
Khó khăn về máy móc chẳng hạn.
Ví dụ như là cấu hình máy.
Nhiều khi những cái khu mô phỏng rộng lớn thì về cấu hình máy của mình thì nó chưa đủ để đáp ứng.
Việc lên ý tưởng rồi hiện thực hóa ý tưởng là cả một khối lượng công việc đồ sộ với bao khó khăn trồng chất.
Những khó khăn đó có lúc làm anh cảm thấy mệt mỏi.
Nhưng chưa bao giờ anh gục ngã mà.
Từ bỏ dự án của mình.
Trước khi mà muốn dừng lại một việc gì đó thì hãy nghĩ về lý do mà khi chúng ta bắt đầu.
Thế thì chúng tôi thấy là những cái lý do mà đấy thì vẫn vô cùng hợp lý.
Cho nên là vẫn phải gắng gượng để đi tiếp.
Thì trải qua sau khi công ty thành lập được một năm.
Thì thật sự ra là có những lúc là gần như là về tài chính là gần như là cạn kiệt.
Nhưng mà chúng tôi vẫn.
Quyết tâm và để thực hiện những cái ý tưởng của mình.
Sau 2 năm hoạt động, công ty Viatech đã cung cấp dịch vụ cho nhiều đối tác lớn như HSBC.
Vietnam Airlines, Yến Sào Khánh Hòa, LG, trường liên cấp Olympia và nhận được nhiều phản hồi tốt.
Niềm tin của khách hàng cũng chính là nguồn động viên to lớn của Viatech trên con đường phát triển của mình.
Chúng tôi đã rất may mắn là có được tiếp xúc và có những khách hàng là đến từ.

Một trong những khách hàng gọi là thường xuyên của chúng tôi đó là công ty Hansosan của Hàn Quốc.
Họ cũng đã.
Ở bên Hàn Quốc thì họ cũng đã có ứng dụng cái công nghệ này để quảng bá cho sản phẩm của họ rồi.
Khi sang Việt Nam thì họ tìm đến chúng tôi và chúng tôi thành đối tác thân thiết của.
Họ không chỉ cho một sản phẩm.
Mà cho nhiều sản phẩm và cũng không chỉ là cho trong một thời gian ngắn.
Mà là hướng tới mục tiêu là phát triển những cái series trong nhiều năm.
Không chỉ dừng lại ở những thành công đó.
Trong tương lai, các thành viên của VIATech đang tiếp tục nghiên cứu.
Cải tiến chất lượng sản phẩm và ứng dụng của mình.
Hy vọng sẽ có nhiều đóng góp hơn vào sự phát triển của công nghệ thực tế ảo.
Trong các lĩnh vực khác nhau.
Trong một tương lai gần thì chúng tôi có một số sản phẩm.
Như mảng thương mại điện tử.
Kết nối giữa nhà cung cấp nội thất và khách hàng.
Thứ hai là trong mảng giáo dục thì chúng tôi cũng dự định.
Là làm cái sản phẩm các nội dung giáo dục của mình.
Ứng dụng VR AR cho các cấp độ từ tiểu học, trung học cơ sở.
Cho đến là học sinh cấp 3.
Một mảng nữa chúng tôi muốn ứng dụng đó là ứng dụng về thực tế ảo.
Trong du lịch và truyền thông.
Khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ luôn là con đường đầy chông gai đối với các start up.
Dự án khởi nghiệp của anh Vũ Tuấn Việt là một bài học khởi nghiệp thành công.
Nhờ sự bền bỉ và nỗ lực không ngừng.
Ngay cả trong những thời điểm khó khăn nhất.
Bên cạnh đó là sự nhạy bén trong tư duy.
Dám dấn thân và chấp nhận thử thách.
Để đem lại những giá trị lớn cho cộng đồng.